Ngày 11 tháng 6 tại Hà Nội, Hiệp hội Điện gió Toàn cầu đã tổ chức hội thảo thúc đẩy huy động tài chính cho dự án điện gió tại Việt Nam.
Với sự tham dự của một số bộ ngành, địa phương, tổ chức quốc tế, ngân hàng và đông đảo doanh nghiệp của ngành năng lượng.
Theo các chuyên gia, Việt Nam có tiềm năng về gió rất lớn, nhất là từ Ninh Thuận trở vào khu vực phía Nam.
Trên cơ sở này, chính phủ cũng đưa ra nhiều cơ chế ưu đãi hấp dẫn để khuyến khích đầu tư vào lĩnh vực điện gió.
Bên cạnh những khó khăn trong phát triển điện gió như hạ tầng lưới điện, một số yếu tố kỹ thuật, sự phụ thuộc vào thời tiết.
Thì vấn đề tài chính luôn là mối quan tâm của doanh nghiệp.
Để phát triển điện gió tại Việt Nam, các chuyên gia cho rằng cần có sự ổn định về chính sách thu hút đầu tư.
Nghiên cứu phát triển công nghệ, đặc biệt là sự vào cuộc của các định chế tài chính trong nước và quốc tế.
Cũng tại hội thảo, các hoạt động tập huấn về các mô hình tài chính, đánh giá rủi ro cho các dự án điện gió.
Các chuyên gia còn phân tích về tài chính và dòng tiền mặt, thiết lập mô hình tài chính cho các dự án điện gió.